Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các hãng dược sản xuất vaccine COVID-19 khuyến cáo.
Những người bị huyết áp cao, tiểu đường tuýp 2 là các đối tượng nên tiêm phòng vaccine COVID-19.
Vaccine có tác dụng làm giảm nguy cơ mắc bệnh, đồng thời làm giảm các biến chứng khi nhiễm virus.
Trên thực tế, vaccine giúp tăng cường miễn dịch cho cơ thể.
Vì vậy, bệnh nhân tiểu đường cần phải tiêm trong thời gian sớm nhất có thể.
Trong đó, người mắc bệnh tiểu đường cần lưu ý những điểm sau đây.
Một, khai báo về tình trạng bệnh tiểu đường kèm theo những bệnh lý khác nếu đang mắc phải trước khi tiêm.
Trước, trong và sau khi tiêm vaccine không được tự ý ngưng các thuốc điều trị tăng đường huyết.
Tại điểm tiêm phòng, cần thông báo với các cán bộ y tế về các thuốc đang sử dụng.
Khi đi tiêm cần tuân thủ các hướng dẫn của cán bộ y tế, các nguyên tắc theo dõi, báo cáo và xử lý.
Các phản ứng thông thường có thể gặp sau khi tiêm như đau đầu, đau tại điểm tiêm, mỏi cơ, sốt và bao gồm các triệu chứng có thể xảy ra như sốc phản vệ.
Do đó, những người bệnh nhân đái tháo đường cần theo dõi sau khi tiêm ít nhất 30 phút tại điểm tiêm chủng.
Báo cáo những điểm bất thường cho nhân viên y tế để có thể xử lý kịp thời.
Nhiều người cảm thấy lo lắng về vấn đề tương tác thuốc điều trị tiểu đường và vaccine COVID-19.
Do bệnh nhân đái tháo đường luôn phải dùng thuốc thường xuyên nhằm duy trì độ ổn định của đường huyết.
Ngoài ra, những người bị tiểu đường thường đi kèm theo cả các bệnh lý khác, dẫn tới việc phối hợp thêm cả nhiều loại thuốc khác nhau.
Tuy nhiên, những người bệnh không cần phải quá lo lắng về vấn đề này.
Khi đi tiêm chủng, hãy thông báo, liệt kê đầy đủ các loại thuốc đang sử dụng.
Bác sĩ sẽ xem xét tình trạng của bệnh nhân và đưa ra những chỉ định về tiêm vaccine.
Vì vậy, bệnh nhân cần tuân thủ theo những hướng dẫn của cán bộ y tế.